Tức những hình ảnh này được trích xuất và gửi lên trang Zalo của đội cảnh sát giao thông công an huyện Cư M'gar. Chỉ vài giờ sau, hai đối tượng đã được đưa về trụ sở cơ quan công an xử lý.
Người điều khiển mô tô có hành vi lạng lách đánh võng là Email Buôn Nhà.
Chính thanh niên này cũng không thể ngờ rằng hành vi của mình lại bị phát hiện nhanh đến như vậy.
Thông qua trang mạng xã hội Zalo của đội cảnh sát giao thông công an huyện Cư M'gar.
Tiếp nhận được nguồn thông tin của người dân phản ánh là có hai đối tượng điều khiển xe mô tô tham gia giao thông.
Có hành vi là lạng lách đánh võng.
Sau quá trình kiểm tra, xác minh bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì là cũng đã phát hiện ra hai đối tượng, cũng là cảnh báo cho người dân.
Trong quá trình tham gia giao thông là không được sử dụng rượu bia.
Cũng như là chấp hành tốt luật giao thông đường bộ.
Hai Ca ở trong Buôn Khal là chạy xe về Buôn Sút Ngư, xã Chư Suê.
Hôm đó là em uống rượu rồi, đến đường thì em đi lạng lách, em sai rồi.
Tôi xin hứa sau này là em không nếu uống rượu say không chạy xe nữa.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ việc được công an huyện Cư Mờ Ga phát hiện và xử lý kịp thời.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân thông qua các trang mạng xã hội, đặc biệt là các nhóm Zalo.
Của các đội nghiệp vụ và lực lượng công an cơ sở.
Thực tế, ngay từ đầu năm 2020, mô hình kết nối mạng xã hội đã bắt đầu nhen nhóm xuất.
Hiện ở một số đơn vị nghiệp vụ công an, một số xã ở Cư Mờ Ga nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Chỉ sau một thời gian ngắn, ứng dụng tiện ích này đã tạo nên sự đột phá trong công tác đấu tranh phòng.
Chống tội phạm ở Cư M'gar, địa bàn từng đứng thứ hai về số vụ phạm pháp hình sự của tỉnh Đắk Lắk.
Chúng tôi cũng đã triển khai nhiều cái mô hình về Zalo để áp dụng cái công nghệ thông tin trong cái tiến hành.
Thủ tục hành chính. Cụ thể đó là dùng trang mạng Zalo để tuyên truyền cho người dân biết.
Được cái pháp luật của Đảng, của nhà nước và các cái chính sách của địa phương, đồng thời dùng Zalo để.
Cho nhân dân đăng ký cấp chứng minh nhân dân qua mạng, qua đó đã đem lại cái sự nhanh chóng, thuận lợi cho người dân hơn.
Trên địa bàn huyện cũng như ở các xã đó triển khai rất là tích cực và bài đăng bài viết cũng như là cái.
Sự phản hồi và cái liên kết giữa người dân với lại các công an xã, ủy ban nhân dân các xã nữa thì rất là tích cực và cũng thường xuyên.
Thì cái việc làm triển khai của công an huyện là từ cái khảo sát từ cái cơ sở.
Từ cái địa bàn cũng như là cái nhanh nhạy trong cái nắm bắt cái công nghệ thông tin và được người dân ủng hộ.
Rất là tốt và nó mang cái hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Từ hiệu quả bước.
Đầu khi ứng dụng công nghệ thông tin, ứng dụng những tiện ích từ trang mạng xã hội và công tác phòng.
Ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm ở công an huyện Cư M'gar. Thường vụ Đảng ủy, Ban Giám đốc Công
An tỉnh Đắk Lắk đã thống nhất chủ trương thí điểm mô hình kết nối mạng xã hội bình yên cho mỗi gia đình.
Triển khai đồng loạt tới các đội nghiệp vụ công an xã, phường, thị trấn, thôn buôn, tổ dân phố trên.
Địa bàn hai đơn vị huyện Cư Mờ Ga và thành phố Buôn Ma Thuột. Ngay lập tức, chủ trương này nhận được.
Sự tham gia đông đảo của quần chúng nhân dân, sự ủng hộ tích cực của cấp ủy Đảng và hệ thống chính quyền cơ sở.
Trong 3 tháng triển khai thí điểm, hơn 100 trang Zalo được đăng ký xác thực. Công an các xã phường.
Đã lập được gần 630 nhóm Zalo của thôn buôn, tổ dân phố, đăng tải hơn 4.000 bài viết và thu hút gần 2 triệu lượt xem.

Từ việc tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người dân trên các trang mạng xã hội, lực lượng công an hai đơn vị thí điểm đã xử lý nhiều đối tượng, ngăn chặn kịp thời nhiều vụ phạm pháp hình sự nghiêm trọng.
với sự tham gia của các trang mạng xã hội lực lượng công an hay đơn vị thí điểm đã xử lý nhiều đối tượng ngăn chặn kịp thời nhiều vụ phạm pháp hình sự nghiêm trọng